Thưa quý vị, ngày hôm nay, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Trà Văn Bí, 39 tuổi, ngụ tại ấp Cây Xoài, xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bí khai nhận cho vay với lãi suất từ 36% đến 120% một năm. Người vay chỉ cần đưa giấy tờ tùy thân, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hoặc sổ bảo hiểm thì đối tượng sẽ cho vay từ vài triệu đến hàng trăm triệu đồng theo nhu cầu.
Trong thời gian 2 năm, Bí đã cho khoảng 200 người dân ở các xã Thanh Phước, Phước Đông, thị trấn Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vay khoảng 2 tỷ đồng, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng và hiện vụ việc đang được công an huyện Gò Dầu tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, hiện nay nhiều địa bàn ngoại thành Hà Nội đang trong quá trình đô thị hóa, do đó nhiều đối tượng tội phạm đã lợi dụng đặc điểm này để gia tăng hoạt động.
Mới đây, Công an huyện Hoài Đức đã phát hiện bắt giữ đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất.
Đối tượng này cũng đã chọn địa bàn ngoại thành và mua số lượng lớn ma túy để tìm địa điểm tổ chức sử dụng.
Tuổi đời còn rất trẻ, đối tượng Phạm Thị Ngọc Ánh mới 17 tuổi đã nghiện ma túy tổng hợp.
Ngày 14 tháng 10, khi Ánh đang trên đường mua ma túy và tìm địa chỉ để tổ chức sử dụng ma túy tại địa bàn huyện Hoài Đức.
Thì bị công an xã Vân Côn phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, công an huyện Hoài Đức phát hiện bắt giữ.
Đối tượng là mặc dù là chưa đến 18 tuổi, là 26 tháng 11 này thì đủ 18 tuổi, nhưng mà cái việc hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy là số lượng rất là lớn.
Khi bắt giữ được thì đối tượng này là mua 100 viên ma túy tổng hợp và gần hơn 40 gram ma túy ketamin để sử dụng, chuẩn bị cho cái tiệc sinh nhật của mình.
Xã Vân Côn, huyện Hoài Đức là địa bàn giáp danh đang trong quá trình đô thị hóa, thu hút nhiều lao động từ các nơi khác về đây làm việc, sinh sống.
Lợi dụng đặc điểm này, nhiều đối tượng cũng đã chọn địa bàn này để hoạt động phạm tội, đặc biệt là tội phạm về tàng trữ, sử dụng ma túy.
Trước cái tình hình thực trạng đó thì lực lượng công an cơ sở chúng tôi đã chủ động nắm tình hình, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và phối hợp chặt chẽ với lực lượng cảnh sát ma túy công an huyện Hoài Đức.
Tăng cường công tác vận động quần chúng, nắm bắt tình hình.
Cũng như là chủ động kịp thời phát hiện và bắt giữ, xử lý các đối tượng phạm tội về ma túy, không để hình thành các tụ điểm phức tạp về an ninh cũng như là phức tạp về ma túy trên địa bàn xã Vân Côn và huyện Hoài Đức.
Các khu trung cư, nhà nghỉ, khách sạn hay các quán karaoke tại địa bàn huyện Hoài Đức thường là địa điểm các đối tượng lựa chọn để tổ chức sử dụng ma túy tổng hợp.
Chủ động trước những diễn biến này, Công an huyện Hoài Đức đã tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn, tổ chức tuyên truyền.
Ký cam kết đối với 100% các hộ kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ, karaoke khi phát hiện những hành vi liên quan đến tàng trữ, sử dụng ma túy sẽ kịp thời báo ngay cho cơ quan công an.
trong khu vực thôn yên thuận xã tân long tỉnh quảng trị phát hiện hai đối tượng là nguyễn thượng thông và hà xuân thiết công chú tại huyện hướng hóa tỉnh quảng trị đang chuẩn bị bốc hàng lên xe máy
Chấp hành các quy định pháp luật của điểm kinh doanh và chứa trữ hàng hóa Nhật Si 68 ở phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 1.900 đơn vị sản phẩm quần áo, giày dép, túi xách chưa.

Tuần tra kiểm soát khu vực thôn Yên Thuận, xã Tân Long, tỉnh Quảng Trị, phát hiện hai đối tượng là Nguyễn Thượng Thông và Hà Xuân Thiết cùng trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đang chuẩn bị bốc hàng lên xe máy.

trong khu vực thôn yên thuận xã tân long tỉnh quảng trị phát hiện hai đối tượng là nguyễn thuận công chú tại huyện hướng hóa tỉnh quảng trị phát hiện hai đối tượng là nguyễn thuận

trong khu vực thôn yên thuận xã tân long tỉnh quảng trị phát hiện hai đối tượng là nguyễn thuận công chú tại huyện hướng hóa tỉnh quảng trị phát hiện hai đối tượng là nguyễn thuận công chú tại huyện hướng hóa tỉnh quảng trị phát hiện hai đối tượng là nguyễn thuận

Sở ban ngành tiến hành kiểm tra và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Đối với các cá nhân tổ chức vi phạm trong lĩnh vực trên.